Phiên họp. Phát biểu tại hội nghị, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao việc Thường vụ Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã tích cực chủ động triển khai rất nhiều công việc để xây dựng đề án tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Chủ tịch nước đề nghị các ý kiến tập trung thảo luận, đóng góp ý kiến về các nội dung báo cáo, đề cương tổng kết kết quả 10 năm thực hiện nghị quyết theo hướng cần nghiên cứu đánh giá khái quát.
Mang tính hệ thống, rút ra những vấn đề lớn của đất nước trong nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc gắn với công tác xây dựng Đảng, phát triển kinh tế xã hội, củng cố và phát huy sức mạnh đại đoàn kết dân tộc, xây dựng thế trận quốc phòng toàn dân gắn với thế trận an ninh nhân dân trong thời gian tới.
Trong tình hình mới, Chủ tịch nước đề nghị việc xây dựng đề cương, báo cáo tổng kết cần nghiên cứu đề xuất những nhiệm vụ trọng yếu, phương hướng quan trọng trong nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc với tầm nhìn giữ nước từ sớm, từ xa, cả ở bên trong và bên ngoài.
Việc nghiên cứu cần được tiến hành công phu, lắng nghe nhiều chiều, đảm bảo khoa học và có giá trị thực hiện lâu dài.
Mà chúng ta đã có một cái đánh giá nó đồng bộ giữa kinh tế xã hội và quốc phòng an ninh của đất nước để cái tiềm lực của chúng ta như thế nào, việc bố trí kết hợp giữa kinh tế và quốc phòng như thế nào và giữ gìn đất nước trong nội bộ thế nào, trong nội tại thế nào, kể cả những vấn đề lớn về xây dựng Đảng.
Tại hội nghị, các đại biểu đã nghe đại diện tổ biên tập báo cáo tóm tắt đề cương chi tiết, báo cáo tổng kết nghị quyết Trung ương 8 khóa 11.
Trong 10 năm qua, toàn Đảng, toàn quân và toàn dân thực hiện nghị quyết vượt qua những khó khăn.
Thách thức, chúng ta đã thực hiện thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Các ý kiến tại hội nghị đánh giá, việc tổng kết cần thực hiện được mục tiêu phát huy cao nhất sức mạnh tổng hợp của toàn dân tộc và cả hệ thống chính trị.
Kết hợp với sức mạnh thời đại, giữ vững môi trường hòa bình, ổn định, tranh thủ tối đa mọi điều kiện quốc tế thuận lợi để bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Trong đó, cần củng cố tăng cường quốc phòng an ninh, bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa, kiên quyết, kiên trì đấu tranh, làm thất bại mọi âm mưu và hành động chống phá của các thế lực thù địch.
Bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ, vùng trời, vùng biển, không gian mạng, đảm bảo an ninh trật tự, giữ vững môi trường hòa bình, ổn định để phát triển.
Tại Hà Nội vào chiều ngày hôm nay, đồng chí Phạm Bình Minh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã chủ trì cuộc họp trực tuyến toàn quốc sơ kết công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông 6 tháng đầu năm và phương hướng nhiệm vụ công tác 6 tháng cuối năm 2000.
Tham dự cuộc họp có các đồng chí lãnh đạo Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, các bộ ngành địa phương.
Về phía Bộ Công an có Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Theo báo cáo, 6 tháng đầu năm 2022, tình hình trật tự an toàn giao thông về cơ bản được đảm bảo, số vụ, số người bị thương do tai nạn giao thông tiếp tục được kéo giảm sâu so với cùng kỳ năm 2021, cụ thể giảm 663 vụ và giảm 793 người bị thương.
Bên cạnh những kết quả đạt được, công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong 6 tháng đầu năm còn một số tồn tại, hạn chế như còn xảy ra một số vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng, làm chết và bị thương nhiều người, gây bức xúc trong dư luận xã hội.

Phát biểu kết luận hội nghị, Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh biểu dương hai ngành công an và giao thông đã có những giải pháp rất quyết liệt trong việc chỉ đạo các đơn vị địa phương triển khai thực hiện có hiệu quả đợt cao điểm tăng cường các biện pháp phòng ngừa, không để xảy ra các vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng, như Bộ Công an đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông chủ động xây dựng các kế hoạch chuyên đề về xử lý vi phạm nồng độ cồn, ma túy và chở hàng quá tải trọng, trong đó có kế hoạch số 299 về cao điểm xử lý vi phạm về nồng độ cồn và xử lý vi phạm chở hàng quá tải trọng hàng hóa.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh yêu cầu Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia tiếp tục tổ chức kiểm tra, đôn đốc theo chuyên đề và việc thực hiện nghị quyết số 48 của Chính phủ, làm việc với các địa phương có tai nạn giao thông tăng trong 6 tháng đầu năm và có tình hình trật tự an toàn giao thông phức tạp.
bộ công an đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông xây dựng các kế hoạch chuyên đề về xử lý vi phạm nồng độ cồn ma túy và trở hàng quá tải trọng trong đó có kế hoạch số bốn mươi tám của chính phủ làm việc với các địa phương có tai nạn giao thông phức tạp
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh cũng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải tiếp tục triển khai đồng bộ các nhiệm vụ giải pháp về kiểm soát tải trọng xe theo chỉ thị số 32 của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường công tác kiểm soát tải trọng phương tiện giao thông, tiếp tục tăng cường quản lý công tác đào tạo sát hạch, cấp giấy phép lái xe.
Trong hai ngày 13 và 14 tháng 7 tại Hà Nội, đồng chí Trần Cẩm Tú, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương, chủ trì kỳ họp thứ 17 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương cho rằng những vi phạm của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai Võ Ngọc Thành đã gây hậu quả nghiêm trọng.
Nguy cơ thiệt hại lớn tài nguyên rừng, tài sản của nhà nước, lãng phí lớn nguồn lực đầu tư.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương khẳng định vi phạm của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai Võ Ngọc Thành gây hậu quả nghiêm trọng và đến mức phải xem xét kỷ luật.
xem xét kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với đảng ủy cục quản lý giá bộ tài chính các nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Cán sự Đảng Bộ Tài chính, Đảng ủy Cục Quản lý giá xem xét trách nhiệm, thi hành kỷ luật.
Cục trưởng Quản lý giá Nguyễn Anh Tuấn và các cán bộ sai phạm.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Bộ Chính trị, Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật ông Huỳnh Tấn Việt.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Đảng ủy khối các cơ quan Trung ương, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Phú Yên.
Sáng nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với ban giám đốc và tập thể lãnh đạo chỉ huy của Công an thành phố Đà Nẵng.
Phát biểu chỉ đạo, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đánh giá cao những kết quả mà Công an thành phố đạt được trong thời gian qua và nhấn mạnh thời gian tới.
Công an thành phố Đà Nẵng cần chủ động tham mưu, nắm chắc tình hình, làm tốt công tác phòng ngừa, chú trọng học tập kinh nghiệm trong giải quyết và xử lý các công việc thực tế ở cơ sở.
Tranh thủ sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị trong xây dựng phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc và phòng cháy chữa cháy, lấy phương châm phòng ngừa là chính, tấn công nhanh chóng, quyết liệt.
Để kịp thời phát hiện, chấn áp các loại tội phạm ngay tại khu dân cư, tổ dân phố.
Cần chú trọng công tác xây dựng Đảng, công tác chính trị, xem công tác cán bộ là then chốt, đi vào thực chất và có chiều sâu nhằm hướng đến sự phát triển bền vững.
Phát huy tính nêu gương trong cán bộ, đảng viên, nhất là lãnh đạo chỉ huy, chủ động quan tâm đến đời sống, điều kiện công tác của từng đơn vị, cán bộ chiến sĩ.
Đặc biệt là số chiến sĩ được tăng cường về công an xã, nơi vùng sâu, vùng xa, giúp cán bộ chiến sĩ an tâm công tác, ra sức phấn đấu, đảm bảo ổn định an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố.
Chiều nay tại Quảng Ninh, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì hội nghị trao đổi kinh nghiệm công tác tuyên truyền phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và tổ chức Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc các tỉnh thành khu vực phía Bắc. Cùng dự hội nghị có đại diện các cục nghiệp vụ, đại diện lãnh đạo công an 31 tỉnh thành phố khu vực phía Bắc.
trong giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi một các tỉnh thành phố khu vực phía bắc đã tổ chức được
Hai mươi một, các tỉnh thành phố khu vực phía Bắc đã tổ chức được hơn 200.000 buổi tuyên truyền về chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, công tác phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc cho hơn 15 triệu lượt người tham dự.
Nhân dân đã cung cấp cho lực lượng công an hơn 600.000 nguồn tin, trong đó gần 240.000 tin có giá trị, giúp lực lượng chức năng điều tra khám phá 68.256 vụ, bắt giữ 73.233 đối tượng.
Phát biểu kết luận hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã ghi nhận và đánh giá cao những kết quả đạt được trong công tác tổ chức thực hiện công tác tuyên truyền phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và tổ chức Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc của Công an các tỉnh phía Bắc.

Còn gặp nhiều khó khăn thách thức và khi ấy, những bài học mà Đại tướng Mai Chí Thọ đã để lại về phong cách người công an bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ lại càng sáng lên giá trị.
Vì dân, đó là tấm gương của Đại tướng Mai Chí Thọ và cũng là mệnh lệnh.